Với thời gian ưu đãi về giá cho các dự án điện mặt trời, hoàn thành thủ tục và phát lên lưới trước ngày 30 tháng 6.
Nhiều nhà đầu tư đã tập trung gấp rút thực hiện và hoàn thành dự án trước thời hạn.
Vì vậy, nếu như trong quý 1 chỉ có 5 nhà máy đi vào vận hành thì trong quý 2, cách thời gian 3 tháng.
Tập đoàn Điện lực Việt Nam đã nối lưới đưa vào vận hành 81 dự án. Đây cũng chính là nguyên nhân gây ra quá tải lưới điện truyền tải.
Tính đến cuối tháng 6 năm 2019, cả nước có 89 nhà máy điện gió và mặt trời với tổng công suất đạt 4.543,8 MW.
Chiếm 8,3% tổng công suất của hệ thống điện quốc gia. Ngày nào, các dự án điện gió cũng nhận được yêu cầu cắt giảm với mức công suất từ 38.
Riêng tại Bình Thuận, Ninh Thuận, sự phát triển nóng này đã dẫn tới thực trạng đa số các đường dây trạm biến áp.
Từ 110 đến 500 kV tại địa phương bị quá tải.
Trong đó có đường dây quá tải lên đến
60%. Ninh Thuận và Bình Thuận. Trong khi cái lưới điện ở cái khu vực này đó thì nó cũng có những cái ràng buộc nhất định.
Và trong mỗi khoảng thời gian ngắn thì cũng có thể là có một vài nơi là cái năng lực tải của lưới điện.
Nó không đáp ứng được cái việc là giải phóng hết cái công suất từ các cái nhà máy điện mặt trời này.
Theo Tập đoàn Điện lực Việt Nam, để triển khai một dự án điện mặt trời.
Chỉ mất khoảng 6 tháng, thậm chí trong thời gian ngắn hơn.
Trong khi đó, để thực hiện một dự án lưới điện truyền tải 220 kV, 500 kV mất khoảng từ 3 đến 5 năm.
Về phần lưới thì để làm tất cả các cái bước từ khâu gọi là bổ sung quy hoạch cho đến xây dựng.
Giải tỏa, đền bù giải phóng mặt bằng đến xây dựng đưa vào.
Thì thời gian bao giờ cũng là lâu hơn, có thể là từ 3 năm hoặc có thể lâu hơn.
Với cái tình hình đó thì chúng tôi đã phải chủ động tính toán hệ thống.
Sau đó thì là đã đề xuất với cả chính phủ để bổ sung quy hoạch.
Còn theo đại diện Bộ Công Thương, thời điểm phê duyệt quy hoạch điện lực tỉnh.
Hoặc quy hoạch riêng lẻ dự án năng lượng tái tạo chưa đủ cơ sở để xem xét tổng thể khu vực.
Quy hoạch phát triển điện lực quốc gia chưa tính đến việc tích hợp nguồn năng lượng tái tạo.
Phải đến cuối năm 2018, Thủ tướng có văn bản đồng ý bổ sung vào quy hoạch điện.
Điều chỉnh danh mục các dự án lưới điện truyền tải nhằm giải tỏa công suất các nguồn điện mặt trời.
Tuy nhiên, các dự án này đều chậm tiến độ.
Rất khó khăn, tức là vướng mắc sẽ không thể giải quyết trong một sớm một chiều.
Và đây cũng là bài học lớn cho việc phát triển nóng về năng lượng.
Khi chúng ta chưa chuẩn bị được hạ tầng lưới điện truyền tải.
Tình trạng cứ phát triển ồ ạt mà không quan tâm đến hạ tầng.
Thì trong tương lai hệ lụy sẽ không chỉ tác động đến nhà đầu tư mà cả hệ thống lưới điện quốc gia.